Ngày 18 tháng 9, tại đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập, huyện Mộc Châu, các cơ quan chức năng tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ Tư pháp tổ chức lễ công bố và trao quyết định nhập quốc tịch của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho 88 công dân nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đang sinh sống tại các xã Lóng Sập, Chiềng Sơn, Chiềng Khừa, huyện Mộc Châu.
Việc 88 công dân Lào đang sinh sống tại ba xã thuộc huyện Mộc Châu và các công dân ở địa bàn khác được cho nhập quốc tịch Việt Nam sẽ góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự xã hội tại các khu vực biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Sau khi nhập quốc tịch Việt Nam, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương sẽ hướng dẫn và giúp các công dân Lào làm các thủ tục hành chính, các giấy tờ tùy thân, giải quyết các chế độ chính sách nhằm bảo đảm quyền công dân.
Để bà con ổn định cuộc sống, từ nay đến ngày 15 tháng 10 sẽ có thêm 200 công dân nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đang sinh sống tại đây sẽ được nhập quốc tịch Việt Nam theo quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.